Hướng tới chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Ngày 25 tháng 8, Ban Thường vụ Đoàn khối đã tổ chức nhiều các hoạt động tình nguyện và an sinh xã hội.
Tại xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Trong chương trình về nguồn và an sinh xã hội tại tỉnh Tuyên Quang lần này.
Đoàn công tác của đoàn khối các cơ quan trung ương đã tổ chức nhiều hoạt động từ thiện.
An sinh xã hội thiết thực.
Năm căn nhà tình nghĩa, mỗi căn trị giá khoảng 300 triệu đồng đã được trao cho các gia đình.
Chính sách hộ nghèo của xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương.
Xuất quà, 30 suất học bổng cũng đã được trao cho các em học sinh giỏi có hoàn cảnh khó khăn của địa phương.
Ngoài ra, đoàn công tác cũng đã tặng máy lọc nước và máy đo đường huyết cho trạm y tế xã Minh Thanh.
Sau khi mà Đoàn khối Trung ương đã phát động trong toàn khối.
Thì được sự tham gia rất nhiều của các cơ quan.
Bộ ngành trung ương.
Đặc biệt là các cơ sở đoàn trực thuộc khối cơ quan trung ương đã tích cực tham gia thi các tìm hiểu về truyền thống Đảng bộ khối.
Cũng như tích cực tham gia đóng góp vận động kinh phí để hỗ trợ cho bà con nhân dân.
Cũng như là đoàn viên thanh niên và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn tại xã Minh Thanh.
Cũng như huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Tổng kinh phí đến thời điểm này trong hoạt động này.
Thì chúng tôi huy động được trên 500 triệu đồng để ủng hộ cho bà con nhân dân xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương.
Bên cạnh đó, đoàn tình nguyện của đoàn khối cũng đã tổ chức đoàn bác sĩ khám.
Chữa bệnh và phát thuốc miễn phí cho người dân xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương.
Đồng thời tổ chức các hoạt động giao lưu văn hóa văn nghệ.
Phục vụ người dân địa phương với vở cải lương Linh khí trời Nam.
Đối với xã Minh Thanh của huyện Sơn Dương là một trong những xã đặc biệt khó khăn của huyện.
Và là cái xã nằm trong các cái xã ATK, là một trong những 6 xã ATK của huyện Sơn Dương.
Đời sống nhân dân thì cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Thế và cái tỷ lệ hộ nghèo của xã Minh Thanh cho đến cuối năm 2017 thì vẫn còn là 32.
Chúng tôi cho rằng đây là cái hoạt động rất là ý nghĩa, thiết thực.
Nó rất là sát với lại cái nhu cầu, cái nguyện vọng của cấp ủy chính quyền địa phương nói chung.
Và nhân dân của xã Minh Thanh nói riêng.
Hoạt động về nguồn an sinh xã hội.
Do đoàn khối các cơ quan trung ương tổ chức là hoạt động thiết thực.
Góp phần cùng cấp ủy chính quyền địa phương xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Chăm lo, giúp đỡ đồng bào nghèo, gia đình chính sách, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.